Vào ngày 3 tháng 12, tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga Konstantin Vnukov đến chào từ biệt.
Nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chúc mừng.
Cũng như đánh giá cao những đóng góp tích cực của đại sứ trong việc củng cố và tăng cường quan hệ.
Đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam, Liên bang Nga.
Khẳng định chính sách nhất quán của Đảng, Nhà nước Việt Nam là coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ.
Với Liên bang Nga, thúc đẩy hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị đại sứ chuyển lời chào thân ái, lời thăm hỏi thân thiết.
Lời chúc sức khỏe đến Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin và cảm ơn Tổng thống Vladimir Putin.
Đã tham dự hội nghị cấp cao Đông Á trong khuôn khổ năm Chủ tịch ASEAN của Việt Nam.
Chuyển lời chào tới Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất Medvedev.
Chân thành cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Konstantin Vnukov khẳng định dù trên cương vị nào cũng sẽ nỗ lực hết mình.
Để vun đắp cho quan hệ hai nước ngày càng phát triển.